Các địa phương trên cả nước đang tổ chức nhiều hoạt động nhằm tri ân sâu sắc những công hiến.
Hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Tại Quảng Nam, lãnh đạo tỉnh đã đến dâng hoa dâng hương, dành phút mặc niệm.
Bày tỏ lòng thành kính, tri ân và biết ơn vô hạn đối với công lao đóng góp to lớn.
Của Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công, đi tham quan nhà triển lãm.
Trưng bày giới thiệu về những kỳ vật, tư liệu và những hình ảnh giới thiệu.
Về cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí Võ Chí Công.
Tiếp đó, đoàn đã đến dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Núi Thành.
Và thăm hỏi tặng quà một số gia đình chính sách tiêu biểu tại địa phương.
Cũng nhân dịp này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã trao tặng bằng khen cho nhiều tập thể cá nhân.
Làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa, chăm sóc phụng dưỡng người có công với cách mạng.
Đồng thời trao tặng cho hơn 700 hộ gia đình chính sách, người có công trên địa bàn thành phố.
Mỗi hộ một chiếc tivi.
Đây là phần quà ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống tinh thần cho gia đình chính sách, người có công.
Nhằm tri ân những anh hùng liệt sĩ đã hy sinh qua các cuộc kháng chiến.
Tỉnh Đắk Lắk đã long trọng tổ chức lễ viếng các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ của tỉnh.
Các đại biểu đã dâng hoa tại đài tưởng niệm và thắp hương trên các phần mộ liệt sĩ.
Đồng thời nguyện đoàn kết một lòng, quyết tâm xây dựng tỉnh Đắk Lắk phát triển về mọi mặt.
Góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng và văn minh.
Còn tại thành phố Ninh Bình, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Ninh Bình.
Tổ chức phát động phong trào xây dựng quỹ đền ơn đáp nghĩa và an sinh xã hội.
Trong đó chủ yếu dành cho việc trợ cấp khó khăn, hỗ trợ xây dựng và sửa chữa nhà ở cho hộ đối tượng chính sách.
Xây dựng và tu bổ nghĩa trang liệt sĩ, nhà bia ghi tên liệt sĩ.
Tại lễ phát động đã có 160 đơn vị cá nhân, doanh nghiệp hưởng ứng với số tiền hơn 24 tỷ đồng.
Cũng trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức chương trình nghệ thuật.
Bản hùng ca bất tử, chương trình đã góp phần tái hiện lại những chặng đường vẻ vang của dân tộc.
Qua những ca khúc sâu lắng, trữ tình và đầy xúc động.
Như Màu áo chú bộ đội, Biết ơn chị Võ Thị Sáu, Mùa hoa đỏ, Bài ca không quên.
Và hoạt cảnh những trận đánh địch trên sân lòng tàu của bộ đội đặc công rừng Sác.
Đã được dàn dựng công phu và có ý nghĩa giáo dục sâu sắc.
Góp phần thắp sáng truyền thống yêu nước và lòng tự hào dân tộc.